Đoàn Thanh niên Tổng công ty Điện lực Tp Hcm vừa phối hợp với quận đoàn Gò Vấp.
Tổ chức trao tặng công trình điện mặt trời áp mái cho nhà thiếu nhi Gò Vấp.
Và sửa chữa điện tặng quà cho các gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Phát huy vai trò xung kích, tình nguyện vì đàn em thân yêu và chung tay sử dụng năng lượng xanh.
Đoàn thanh niên Tổng công ty Điện lực thành phố đã trao tặng một hệ thống điện mặt trời trên mái nhà.
Có công suất 3 kwh cho nhà thiếu nhi quận Gò Vấp.
Đồng thời tài trợ lắp đặt miễn phí 3 hệ thống điện năng lượng mặt trời cho máy ấm Tân Bình.
Trường chuyên biệt quận 10 cơ sở 2 và trường Hy vọng quận 6 với tổng kinh phí 180 triệu đồng.
Sửa chữa hệ thống điện và tặng quà nhu yếu phẩm cho 100 hộ có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn 24 quận huyện.